Tại tỉnh Quảng Nam, công tác tu bổ nghĩa trang liệt sĩ được xác định là mục tiêu chính trị đặc biệt trong công tác thương binh liệt sĩ.
Trong 5 năm vừa qua, ngoài gần 162 tỷ đồng kinh phí hỗ trợ của Trung ương, các địa phương trong tỉnh đã huy động được hơn 114 tỷ đồng.
Để nâng cấp hoàn chỉnh các nghĩa trang liệt sĩ, xây đài tưởng niệm và nhiều công trình khác.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là nghĩa trang liệt sĩ xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, đang được đầu tư sửa chữa và nâng cấp từ cuối năm 2017 đến nay.
Với tổng kinh phí đầu tư là 2,9 tỷ đồng từ nguồn hỗ trợ của Trung ương.
Công trình sửa chữa và nâng cấp gồm có các hạng mục như xây mới tượng đài, bia ghi tên liệt sĩ, tường rào, cổng.
Nâng cấp tôn tạo 113 mộ liệt sĩ trong nghĩa trang.
Hiện nay, toàn huyện Thăng Bình có 20 xã có nghĩa trang liệt sĩ.
Và một xã có bia ghi tên liệt sĩ.
Tất cả các nghĩa trang liệt sĩ trong thời gian qua đều được đầu tư sửa chữa, tôn tạo và nâng cấp kịp thời.
Công tác tôn tạo phần mộ liệt sĩ và nghĩa trang thì được đầu tư vào cuối năm 2017, đầu năm 2018.
Vì cái lý do là thời tiết cuối năm, vùng mưa nên cái việc mà nâng cấp mộ thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do đó cái tiến độ hiện nay thì chúng tôi cũng đã, địa phương cũng đã trao đổi với cái đơn vị thi công là phải hoàn thành trước 27 tháng 7.
Đưa vào để rồi tham viếng cho đối tượng tham viếng mộ liệt sĩ trong nhân dịp 23 tháng 3.
Hiện nay, toàn tỉnh Quảng Nam có 113 nghĩa trang liệt sĩ.
Trong đó có một nghĩa trang liệt sĩ cấp tỉnh, 12 nghĩa trang liệt sĩ cấp huyện và 118 nghĩa trang liệt sĩ cấp xã.
Đến nay, cả tỉnh đã quy tập vào nghĩa trang liệt sĩ.
Hơn 60.000 mộ liệt sĩ, trong đó có nhiều cán bộ, chiến sĩ là con em của hơn 40 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đã công tác chiến đấu và hy sinh tại chiến trường Quảng Nam và hơn 22.000 mộ liệt sĩ đã được an táng tại nghĩa trang gia tộc.
Năm nay tiếp tục đầu tư hỗ trợ để cải tạo, nâng cấp các công trình mộ và nghĩa trang trên địa bàn tỉnh.
Nguồn kinh phí năm nay thì đã phân bổ là 14 tỷ tư.
Hiện nay thì các địa phương đang triển khai thực hiện cái việc mà tôn tạo mộ nghĩa trang liệt sĩ để nhằm vào cái dịp 23 tháng 7 này.
Dù địa phương đã có nhiều nỗ lực trong công tác đền ơn đáp nghĩa, nhưng đến nay công tác tu bổ nghĩa trang liệt sĩ ở tỉnh Quảng Nam vẫn còn nhiều hạn chế.
Việc huy động nguồn kinh phí chi cho công tác nâng cấp tôn tạo mộ, nghĩa trang liệt sĩ còn thấp, công tác quản lý mộ liệt sĩ ở một số nơi chưa chặt chẽ.
Làm cho những người có trách nhiệm.
Còn nhiều chăn trở.